Ngày 18 tháng 7, Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La đã mở lại phiên tòa sơ thẩm xét xử 17 bị cáo liên quan đến những sai phạm.
Trong công tác đền bù giải phóng mặt bằng tại khu vực nhà máy thủy điện Sơn La. Đây là lần thứ ba vụ án được xét xử.
Trước đó ngày 5 tháng 6, tòa đã trả hồ sơ để điều tra bổ sung. Trong vụ án này, có 13 bị cáo bị truy tố về tội.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và 4 bị cáo bị truy tố.
Về thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Theo báo cáo năm 2014, bị cáo Trương Tuấn Dũng.
Khi đó là Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân huyện Mường La, kiêm Chủ tịch Hội đồng Bồi thường, hỗ trợ tái định cư.
Đã ký ban hành và tổ chức thực hiện kế hoạch 41 trái quy định là nguyên nhân trực tiếp dẫn tới sai phạm.
Trong công tác đo đạc, lập bản đồ địa chính cũng như thu hồi đất phục vụ bồi thường cho các.
Trong khu vực này.